Từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trời có nắng từ sớm nên nhiệt độ sẽ ở mức cao, phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Tuy nhiên do có vị trí nằm tiếp giáp với biển, được điều hòa bởi những luồng gió từ biển thổi vào.
Nên thời tiết ở khu vực này không hề nóng.
Chính vì vậy, một loạt các bãi biển xinh đẹp nơi đây sẽ là điểm đến vô cùng lý tưởng cho kỳ nghỉ Tết này.
Nắng xuân cũng ngập tràn khắp Tây Nguyên và Nam Bộ vào ngày mai.
Tại Tây Nguyên, bầu không khí vẫn thoáng mát hơn.
Nhờ vào lợi thế địa hình với nhiệt độ ở các thành phố như là Kon Tum, Pleiku và cả Buôn Mê Thuột, không nơi nào vượt quá 31 độ.
Riêng thành phố Đà Lạt vốn là nơi mát mẻ nhất Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất ngày mai chỉ khoảng 27 độ.
Và thời tiết thì vô cùng dễ chịu.
Trong khi đó ở khu vực Nam Bộ tại thành phố Hồ Chí Minh, nhiệt độ chỉ khoảng 33 độ.
Tại các thành phố như là Cần Thơ, Đồng Nai, Bạc Liêu và cả Cà Mau có cùng chung mức nhiệt độ là 32 độ. Và với
Mức nhiệt không quá cao như vậy thì ngày mai thời tiết vẫn hoàn toàn ủng hộ cho các hoạt động vui chơi của người dân trong những ngày đầu năm mới.
Trên biển, khối không khí lạnh suy yếu, gió trên hầu khắp các vùng biển vì thế mà đều giảm cấp.
Ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông bắc đến đông với cường độ ở mức cấp 4, cấp 5.
Trong khi ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông với cường độ yếu cấp 4.
Mưa rông không còn, tầm nhìn xa thông thoáng, thuận lợi cho việc ra khơi bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.